Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 để đánh giá về tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm.
Tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công, tình hình triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia.
Đánh giá công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và nhiều vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 4 tiếp tục chuyển biến tích cực.
Nhấn mạnh đạt được kết quả đó là nhờ sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sự đồng hành phối hợp chặt chẽ tích cực của Quốc hội và các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Sự tham gia ủng hộ của nhân dân doanh nghiệp, sự hợp tác giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Đặc biệt là sự vào cuộc quyết liệt, chỉ đạo sâu sát có trọng tâm trọng điểm của chính phủ, các cấp các ngành các địa phương.
Chỉ rõ 6 tồn tại hạn chế và khó khăn thách thức cơ bản, đồng thời chỉ ra các nguyên nhân của hạn chế tồn tại.
Các bài học kinh nghiệm và quán triệt các quan điểm định hướng chỉ đạo, điều hành, chỉ đạo các nhiệm vụ, giải pháp thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ, hài hòa, chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý, có trọng tâm trọng điểm, không điều hành giật cục.
Phát triển lành mạnh, an toàn, hiệu quả các thị trường chứng khoán, trái phiếu, bất động sản, vàng, tăng cường quản lý giá cả thị trường.
Có lộ trình phù hợp điều chỉnh giá các mặt hàng do nhà nước quản lý, các dịch vụ công, không tăng giá đột ngột.
Không tăng giá nhiều mặt hàng trong cùng một thời điểm, không tăng giá vào thời điểm tăng lương.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, ba chương trình mục tiêu quốc gia, tập trung hoàn thiện thể chế pháp luật.
Cải cách thủ tục hành chính, quyết liệt cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số, tập trung triển khai thực hiện đề án 06.
Thủ tướng yêu cầu tận dụng tốt cơ hội xuất khẩu nông sản, chú trọng công tác gỡ thẻ vàng IUU.
Chủ động bảo đảm đủ nước cho sản xuất nông nghiệp, sản xuất điện sinh hoạt của người dân.
Tiếp tục xử lý các vấn đề tồn đọng kéo dài, chú trọng các lĩnh vực văn hóa xã hội môi trường.
Bảo đảm an sinh xã hội, đời sống nhân dân, tổ chức triển khai quyết liệt phong trào thi đua.
Xóa nhà tạm, nhà rột nát, hoàn thành mục tiêu đề ra trong năm 2025.
Thủ tướng lưu ý tích cực chuẩn bị phục vụ kỳ họp thứ 7 của Quốc hội và hội nghị Ban chấp hành Trung ương sắp tới.
Triển khai các nhiệm vụ của Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội 14 của Đảng, bảo đảm tiến độ chất lượng.
Trước mắt các bộ ngành cơ quan địa phương liên quan chuẩn bị tổ chức tốt kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Ngày hôm nay, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hòa Bình phối hợp với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức hội nghị tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Tham gia đoàn có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Tại buổi tiếp xúc cử tri ở huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, đồng chí Trương Thị Mai lắng nghe kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh một số nội dung.
Quan tâm thực hiện chính sách chi trả môi trường rừng, mở rộng tuyến đường tỉnh 433 và một số tuyến đường liên xóm liên xã.
Để thuận lợi lưu thông hàng hóa nông sản của nhân dân, tăng suất đầu tư cho các xã đăng ký về đích nông thôn mới năm 2024.
Đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và làm rõ thêm các ý kiến kiến nghị của cử tri huyện Đà Bắc về những khó khăn vướng mắc như thực hiện tiêu chí nông thôn mới.
Mức hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rừng, giao thông khó khăn.
Những vấn đề cử tri kiến nghị thuộc thẩm quyền của Trung ương, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh sẽ tiếp thu, ghi nhận và có ý kiến tại kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Hướng tới người dân có cuộc sống tốt đẹp hơn, góp phần thực hiện các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp đã đề ra.
Chiều nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử tri đơn vị bầu cử số 1 các quận Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, kỳ họp thứ 7 có ý nghĩa rất quan trọng đối với thủ đô Hà Nội vì Quốc hội sẽ xem xét.
Thông qua dự án luật thủ đô sửa đổi với nhiều cơ chế đặc thù vượt trội, tạo điều kiện cho Hà Nội phát triển.
Giải trình với cử tri về các dự án dân sinh, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh tinh thần đẩy mạnh phân cấp, giao quyền cho các cấp, các ngành, các quận huyện thị xã nhằm phát huy tinh thần chủ động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Mục tiêu quan trọng là thông qua đổi mới phải nâng cao được chất lượng công việc, giải quyết hiệu quả những đòi hỏi từ cuộc sống đặt ra, nhất là những vấn đề dân sinh bức xúc như nước sạch sinh hoạt, thoát nước, xử lý rác thải, ô nhiễm môi trường.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trường Đại học Phenikaa, Hội thảo quốc tế Nguồn nhân lực bán dẫn Việt Nam trong chuỗi cung ứng toàn cầu do Tập đoàn Phenikaa, Tập đoàn Synopsys, Đại học Arizona của Mỹ phối hợp tổ chức.
Đã thu hút sự tham gia của lãnh đạo.
Các bộ ban ngành cùng giới chuyên gia trong lĩnh vực vi mạch bán dẫn trong và ngoài nước.
Hội thảo đã thảo luận những nội dung quan trọng xung quanh vấn đề nhân lực cho lĩnh vực vi mạch bán dẫn tại Việt Nam như.
Tính khả thi của việc đào tạo 50.000 kỹ sư bán dẫn Việt Nam đến năm 2030.
Các chính sách hỗ trợ của chính phủ với các trường đại học đào tạo lao động ngành bán dẫn.
Kinh nghiệm đào tạo nguồn nhân lực bán dẫn của các công ty và trường đại học hàng đầu thế giới.
Các chuyên gia đã thảo luận và chia sẻ về những phương tiện và phòng lab.
Dùng chung cho đào tạo và thiết kế chip bán dẫn.
Đặc biệt là cách thức để có thể hình thành một tháp nhân lực bán dẫn Việt Nam.
Từ nguồn nhân lực đầy tiềm năng của Việt Nam.
Chip bán dẫn là ngành công nghiệp toàn cầu, để phát triển ngành tương xứng với tiềm năng và lợi thế.
Cần có sự huy động và phát huy được tổng hòa nguồn lực quốc gia giữa nhà nước.
Cơ sở giáo dục đào tạo, doanh nghiệp và các nguồn đầu tư, hợp tác quốc tế.
Tham gia vào lĩnh vực vi mạch bán dẫn là bước tiến mới trong lĩnh vực công nghệ.
Đang được Phenikaa chú trọng với mong muốn được chung tay cùng chính phủ.
Ươm tạo tài năng vi mạch bán dẫn lành nghề, thúc đẩy gia tăng đội ngũ kỹ thuật.
Ở mức tổng công trình sư, làm chủ sản phẩm hoàn chỉnh, góp phần vào việc.
Phát triển ngành công nghiệp bán dẫn và nền kinh tế quốc gia.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, dự thảo nghị định về cơ chế khuyến khích phát triển.
Điện mặt trời mái nhà tự sản tự tiêu của Bộ Công Thương giữ đề xuất.
Loại hình này lắp tại nhà ở, cơ quan công sở để tự dùng và nối lưới quốc gia.
Sẽ không được bán hoặc bán giá không đồng, gây ra nhiều băn khoăn trong dư luận.
Trước tình hình đó, chiều nay Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo tham vấn chuyên gia về vấn đề này.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên khẳng định điện mặt trời áp mái đã được hưởng một loạt ưu đãi.
Như không cần theo quy hoạch điện quốc gia, không cần giấy phép hoạt động điện lực.
Và không cần phù hợp với nhiều tiêu chuẩn kỹ thuật áp dụng cho các loại hình sản xuất điện khác.
Tuy nhiên với loại hình này, nghị định khuyến khích sản xuất để tự sử dụng, tự sản tự tiêu.
Để giảm áp lực cho lưới điện quốc gia, bảo đảm an toàn lưới điện và loại trừ hành vi trục lợi chính sách.
Đồng ý với ý kiến này, các chuyên gia ngành năng lượng và kinh tế cho rằng.
Dự thảo nghị định cần cẩn trọng câu chữ để tránh bị hiểu lầm.
Cần có những giải thích rõ ràng để tránh suy diễn.
Đồng thời làm rõ hơn về trường hợp khu, cụm công nghiệp sử dụng điện của một nhà đầu tư khác.
Tận dụng chính mái nhà của khu cụm công nghiệp đó.
Miền Trung nước ta đang bước vào đợt cao điểm nắng nóng.
Nhiều vụ cháy đã xảy ra xuất phát từ sự chủ quan của bà con, gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Để chủ động phương án dập lửa tại các khu dân cư, tổ dân phố.
Nhiều chương trình phổ biến kỹ năng phòng cháy chữa cháy đã được ngành chức năng triển khai.
Đây là một buổi tuyên truyền kỹ năng phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư.
Tổ dân phố trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Các báo cáo viên đã trang bị cho người dân kiến thức cơ bản.
Dưới dạng lý thuyết kết hợp với kỹ năng thực hành dễ hiểu, dễ nhớ.
Để giảm tối đa thiệt hại mỗi khi có cháy xảy ra. Dạ, rất là bổ ích, đó là những cái kiến thức rất là hay. Ví dụ như là khi là mình chạy ra chứ không được là chạy lên, hoặc là không được chạy vô. Rồi mời các anh chị khác. Mời bên thanh niên chúng ta làm trước cho phụ nữ ta làm theo, đơn giản thôi mà. Mình quỳ ở dưới, thấp ở dưới này chứ không được là chạy vào trong những không để cho bị ngạt khí. Có làm được con, làm được hết. Ừ. Còn đây clip làm rồi. Giờ các năm gần.

Thành phố Đà Nẵng.
đây là một buổi tuyên truyền kỹ năng phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư tổ dân phố trên địa bàn quận liên triều
Chức năng khuyến cáo người dân cần có các phương án.
đây là một buổi tuyên truyền kỹ năng phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư tổ dân phố trên địa bàn quận liên triều
Tịch hệ thống chăm sóc sức khỏe toàn diện European Wellness.

Thống kê, cả nước có khoảng 6,2 triệu người khuyết tật từ 2 tuổi trở lên. Trong.

Tại Bệnh viện Bạch Mai, lượng bệnh nhân có nhu cầu ghép gan khá lớn.
Tuy nhiên, có một thực tế nguồn gan hiến không đáp ứng đủ nhu cầu.
Về ung thư gan thì cái tỷ lệ mà kép gan được có thể lên tới khoảng 30 đến 40% Đấy, thời điểm chẩn đoán.
Tuy nhiên là cái nguồn người hiến rất là hạn chế.
Khi chờ đợi ghép gan thì bệnh nhân sẽ có những nguy cơ.
Thời gian mà càng kéo dài thì cái tiên lượng của người bệnh càng xấu, cái cơ hội thành công càng ít.
ghép gan là một nguồn nguy cơ
Ghép gan là một kỹ thuật phức tạp nhất trong chuyên ngành tiêu hóa gan mật.
Hiện các trung tâm ghép gan hàng đầu tại Việt Nam đã ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật mới với nhiều thành quả.
Chi phí ghép gan cũng tiết kiệm hơn so với các nước khác khá nhiều.
Tuy nhiên, một trong những rào cản khiến tỷ lệ ghép gan ở nước ta còn hạn chế là tỷ lệ hiến từ người chết não còn ít.
Chương trình mà chết não ở Việt Nam nó chưa được tốt.
Do vậy là chúng ta phải đợi một cái chương trình để nó chạy tốt.
Về mặt kỹ thuật thì tôi nghĩ là chúng ta cũng không thua kém với các cái trung tâm trên thế giới, như là người chết não chúng ta cũng có thể chia gan để ghép được.
Rồi thứ hai nữa là đối với người hiến sống thì chúng ta cũng thực hiện được các kỹ thuật và kết quả cũng tương đương với các trung tâm trên thế giới.
Cái hệ ngoại của Bệnh viện Bạch Mai đã phát triển rất là rộng rãi và rất là chuyên sâu.
Trong khoảng phẫu thuật gan mật tụy đó thì có sẽ phát triển cái mảng là mảng ghép tạng.
Đó là sẽ phát triển cái ghép gan cũng như ghép tụy hoặc là cái phối hợp ghép tạng cùng với các chuyên khoa khác.
Trong bối cảnh nguồn cho chết não còn hạn chế, việc hiến gan từ người cho sống mang lại cơ hội điều trị cho bệnh nhân giai đoạn cuối.
Trong khi người cho vẫn có cuộc sống khỏe mạnh.
Việt Nam hiện có 9 bệnh viện thực hiện ghép gan và đã ghép cho hơn 500 ca từ nguồn cho sống và chết não.
Điều này cho thấy rõ nỗ lực của ngành y tế trong lĩnh vực ghép tạng, mở ra cơ hội sống mới cho nhiều người bệnh.
Thưa quý vị, cùng hướng tới chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bảo tàng Phòng không Không quân phối hợp cùng trường Tiểu học Công nghệ Giáo dục Hà Nội tổ chức triển lãm Âm vang Điện Biên trong em.
Triển lãm nhằm giới thiệu những sản phẩm nghệ thuật của các em học sinh để lan tỏa lòng biết ơn của thế hệ trẻ đối với cha ông đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Triển lãm Âm vang Điện Biên trong em trưng.
Sản phẩm sáng tạo thủ công được lựa chọn từ 700 tác phẩm của học sinh, phụ huynh, giáo viên với nhiều hình thức thể hiện như.
Pano áp phích, bộ tranh lịch sử, tranh vẽ, tranh cắt dán, mô hình 3D. Nổi bật có bộ tranh lịch sử chiến thắng Điện Biên Phủ, được ghép lại từ 5 tác phẩm giấy gió độc đáo.
Bàn bạc hoạch định đường lối đến hình ảnh bộ đội ta kéo pháo, dân quân hỏa tuyến thầu hàng vào mặt trận.
Triển lãm đã tái hiện được không khí hào hùng của chiến thắng Điện Biên Phủ lẫy lừng.
Bên cạnh việc tiếp thu lý thuyết từ sách vở, những dự án sáng tạo gắn liền với văn hóa lịch sử như Âm vang Điện Biên trong em là cách trải nghiệm thực tế.
Khuyến khích học sinh tự mình tìm hiểu để nâng cao kiến thức về lịch sử, từ đó giúp khơi dậy lòng yêu Tổ quốc.
Thưa quý vị, tối qua ngày 3 tháng 5, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Thọ, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Phú Thọ phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật chính luận với chủ đề Bài ca Điện Biên.
Trong không khí ấm áp của buổi giao lưu nghệ thuật chính luận, các đại biểu ở Phú Thọ đã được giao lưu với các nhân chứng lịch sử.
Để cùng nhau ôn lại những năm tháng chiến đấu hào hùng của dân tộc.
Với tất cả lòng nhiệt huyết thấm đượm mồ hôi nước mắt, xương máu của quân và dân Phú Thọ đã góp phần quan trọng cùng quân và dân cả nước.
Lập nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, tô thắm thêm trang sử hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Nhân dịp này, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà tri ân các đối tượng là gia đình thân nhân liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ với tổng kinh phí trên.